Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin thể thao tối nay của chúng tôi.
Xin hẹn gặp lại vào giờ này ngày mai.